Quốc hội giao Chính phủ điều chỉnh tăng mức lương cơ sở từ 1.150.000 đồng một tháng mức hiện nay lên 1.210.000 đồng một tháng, tăng khoảng 5% đối với cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang.

Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 11, từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, Quốc hội cũng yêu cầu chính phủ điều chỉnh tiền lương.
Đối với người có mức lương hưu, trợ cấp mất sức lao động dưới 2 triệu đồng một tháng.
Và trợ cấp đối với giáo viên mầm non có thời gian công tác trước năm 1995.
Để lương hưu của các đối tượng này đạt mức lương cơ sở.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến ngày 30 tháng 4 năm 2017.
Chính phủ tiếp tục thực hiện mức điều chỉnh đối với các đối tượng hưởng lương hưu.
Trợ cấp ưu đãi người có công và tiền lương đối với cán bộ công chức, viên chức, lực lượng vũ trang có thu nhập thấp.
Hệ số lương từ 2,34 trở xuống như năm trước.